Liên tục trong vài tháng gần đây, nhiều cơ sở cho thuê xe máy du lịch trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Tỉnh Quảng Bình bị một số đối tượng từ nơi khác đến dùng giấy tờ tùy thân giả để thuê xe máy đi du lịch.
Rồi sau đó chiếm đoạt. Cơ quan công an hiện đã vào cuộc điều tra. Tuy nhiên, để tránh việc bị lừa.
Các cơ sở cho thuê xe máy phải tự nâng cao cảnh giác để chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Làm dịch vụ cho thuê xe máy gần chục năm nay, nhưng chị Cao Thị Hoài Thu.
Trú tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, chưa khi nào bị khách hàng lừa lấy xe.
Một cách tinh vi và chuyên nghiệp như thời gian gần đây. Với thủ đoạn dùng chứng minh nhân dân giả.
và bằng lái xe để thuê xe máy, các đối tượng đã chiếm đoạt hàng chục chiếc xe máy đắt tiền. Trước khi đến là họ sẽ điện cho mình trước cả tuần liền. Và trong cái khoảng một tuần.
Sau khi trích xuất camera an ninh và giấy tờ tùy thân của khách hàng đăng lên mạng xã hội.
Thì được nhiều người cho biết.
Đối tượng này đã từng thuê và chiếm đoạt rất nhiều xe khác ở các tỉnh khác nhau.
Tại Quảng Bình, trong vài tháng qua đã có rất nhiều cơ sở cho thuê xe máy bị các đối tượng lừa đảo lấy mất xe. Đến lúc chiều tối thì chưa thấy họ về thì mình bắt đầu cũng muốn gọi điện cho họ nhưng mà mình lẫn lấy được số điện thoại của họ nên là mình gọi được, là bắt đầu đoàn là bắt đầu lên phòng kiểm tra thì thấy là đồ đạc thì vẫn có, nhưng mà qua sáng hôm sau là không thấy xe với là.
Sau khi bị lừa mất tài sản, một số cơ sở đã làm đơn trình báo sự việc đến cơ quan chức năng.
Cơ quan công an đã vào cuộc điều tra. Tuy nhiên, để tránh việc tiếp tục bị lừa, thời gian tới.
Các cơ sở cho thuê xe máy cần chặt chẽ hơn trong quá trình làm hợp đồng cho thuê xe.
Đồng thời phải tự nâng cao cảnh giác để chủ động bảo vệ tài sản của mình. Khi phát hiện đối tượng có.
Dấu hiệu khả nghi trong quá trình thuê xe thì nhanh chóng báo cho cơ quan chức năng để xử lý kịp thời.